Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, tỉnh Hà Tĩnh và các bộ ngành liên quan đã tiến hành giả soát, đánh giá toàn diện về hiệu quả cũng như những tác động của dự án mỏ sắt Thạch Khê.
Qua đó sẽ có báo cáo đề xuất với chính phủ.
Trong khi đó, thì cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng bởi dự án này đã gặp phải rất nhiều khó khăn trong suốt nhiều năm qua.
Từ 10 năm trước, gia đình ông Nguyễn Công Cảnh và nhiều hộ dân chuyển về sống tại khu tái định cư thôn Thường Xuân, xã Thạch Đỉnh, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi dự án mỏ sắt Thạch Khê được triển khai, thế nhưng cũng từng đó năm, những hộ dân nơi đây đã phải chịu cảnh thiếu thốn về điều kiện sống.
từ mười năm trước gia đình ông nguyễn công cảnh và nhiều hộ dân chuyển về sống tại khu tái định cư thôn thường xuân xã thạch đình huyện thạch hà tỉnh hà tĩnh